Tại thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng, dự án điện gió số 3 của tập đoàn Thái Lan đã chính thức khởi công giai đoạn 1.
Theo thiết kế thì dự án điện gió này có công suất 30 MW trên diện tích gần 10 ha với tổng kinh phí là 1.400 tỷ đồng, dự kiến sẽ hoàn thành vào cuối năm 2000.
Theo quy hoạch đến năm 2030, Sóc Trăng phát triển 3 vùng điện gió với tổng diện tích hơn 37.000 ha, quy mô công suất hơn 1.400 MW và có đến 22 vị trí để xây dựng nhà máy điện gió.
Đến nay, tỉnh Sóc Trăng đã có 3 dự án điện gió đi vào xây dựng.